Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết vừa gấp thành công một dị vật bỏ quên là một mảnh xương heo dài 7 cm.
Nằm 20 năm trong phổi của bệnh nhân.
Đây là ca hóc dị vật lâu năm nhất từ trước đến nay mà các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy phát hiện và điều trị thành công.
Bệnh nhân là nam 50 tuổi, quê Kiên Giang cho biết, cách đây 20 năm bị sặc một mảnh xương vào đường thở.
Nhưng khi đi khám ở tuyến y tế cơ sở thì chụp X quang không thấy dị vật.
Tuy nhiên sau đó bệnh nhân về bị ho ra máu, khạc đàm mũ kéo dài.
Bệnh nhân thường phải dùng kháng sinh, kháng viêm kéo dài, dẫn đến tình trạng viêm phổi hậu tắc nghẽn.
Nên đến khám ở một cơ sở y tế lớn ở tp hcm.
Tại đây, kết quả chụp CT cho thấy có mảnh dị vật trong phổi nhưng nội soi gấp hai lần.
Không thành công nên được hướng dẫn sang bệnh viện Chợ Rẫy hỗ trợ gấp dị vật ra.
không có thấy được cái mảnh xương
Vì vậy mà bệnh nhân cứ phải lặp đi lặp lại cái chuyện là ho ra máu và cái đàm mủ.
Theo cái kinh nghiệm mình thì mình biết cái chỗ nào là chỗ khó và mình khắc phục cái chỗ đó.
Thì trên cái xương này cái khó là cái chỗ mà nó cắm vào cái thành phế quản và cái mô hạt mọc xung quanh rất là nhiều.
Thì mình phải giải phóng cái miếng xương, cái đầu xương đó ra khỏi cái khối mô hạt đó thì mình mới kéo được.
Theo các bác sĩ, đây là lần đầu tiên Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận một trường hợp dị vật rất to.
Mà bị bỏ quên trong phổi lâu như thế.
Không như các dị vật gây tắc đường thở thường được phát hiện sớm.
Các dị vật không gây tắc nghẽn nhiều thường hay bị bỏ quên và về lâu dài dễ gặp di chứng.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo người dân khi ăn uống cần tránh cười nói, hấp súp.